Các hành vi vi phạm pháp luật. Tuy nhiên, cùng với các trang mạng chính thống đã xuất hiện các tài khoản mạo danh sử dụng trái phép thông tin, hình ảnh của lực lượng công an nhân dân để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Vì thế, ngoài việc quản lý chặt chẽ của các cơ quan chức năng, đòi hỏi mỗi người dân phải là những người dùng tỉnh táo để nhận diện các trang web.
Chỉ cần tìm kiếm trên Google trong vài giây, có thể dễ dàng tìm thấy hàng trăm trang mạng tài khoản xã hội gồm Facebook, YouTube, Zalo, TikTok, Instagram.
Có hình ảnh, ký hiệu, biểu tượng của lực lượng công an nhân dân.
Những trang web với nội dung thật giả lẫn lộn khiến không ít bạn đọc nhầm tưởng.
Đó là các trang chính thống của lực lượng công an nhân dân.
Từ đó không ít đối tượng sử dụng để thực hiện hành vi vi phạm.
Điển hình như một trường hợp trú tại Vĩnh Phúc đã thiết lập hệ thống trang mạng xã hội mạo danh lực lượng công an nhân dân như cảnh sát hình sự, cảnh sát cơ động, cảnh sát giao thông.
Chúng tôi là chiến sĩ công an nhân dân, yêu cảnh sát giao thông với hơn 1 triệu lượt người theo dõi trên không gian mạng.
Hay nhóm Học viện An ninh Nhân dân T01 với hơn 11,2 nghìn thành viên, mạo danh Học viện An ninh Nhân dân, phát tán nhiều hình ảnh phản cảm, vi phạm điều lệnh Công an Nhân dân, không kiểm duyệt chặt chẽ nội dung, dẫn đến việc để đối tượng xấu lợi dụng.
Đến nay, lực lượng chức năng đã phát hiện gần 400 trang mạng xã hội giả mạo, sử dụng hình ảnh ký hiệu.

hiện bộ công an đang lập kế hoạch đấu tranh sẽ kiên quyết xử lý nghiêm các đối tượng có hành vi mạo danh lực lượng công an nhân dân trên không gian mạng